Với thủ đoạn giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng để duyệt hồ sơ cho vay tiền online qua mạng.
Một nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm bị hại trên cả nước với tổng số tiền là trên 10 tỷ đồng.
Ngày 23 tháng 4, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ và di lý 9 đối tượng.
Từ Hà Nội về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Được biết từ năm 2021 đến nay, bằng hình thức vay tiền online trên mạng.
Nhóm này đã giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng để duyệt hồ sơ cho vay và yêu cầu người vay.
Đóng các khoản phí phát sinh, sau đó mới được nhận tiền vay như phí vay vốn và phí bảo hiểm khoản vay.
Đóng phí bảo lưu hồ sơ vay.
Ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Khám xét đồng loạt ba địa điểm và tạm giữ 9 đối tượng từ 20 đến 27 tuổi.
Cùng chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã lừa được hơn 500 bị hại trên cả nước.
Với tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 10 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 3 CPU, 2 laptop, 30 điện thoại di động và các loại sim điện thoại.